Thưa quý vị, đô thị hóa đã, đang và sẽ diễn ra trong suốt chiều dài lịch sử phát triển của loài người.
Ở các nước đang phát triển như Việt Nam, tốc độ đô thị hóa nhanh.
Một mặt làm thay đổi căn bản diện mạo đô thị theo hướng hiện đại hóa.
Mặt khác đang ngày càng gia tăng áp lực cho hạ tầng đô thị.
Mà những người dân sinh sống tại đó đang là những đối tượng trực tiếp bị ảnh hưởng.
Vậy đâu là nguyên nhân và giải pháp cho tình trạng quá tải này?
Phóng sự sau đây của chúng tôi sẽ phần nào giải đáp thắc mắc này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nằm trên trục đường xuyên tâm, kết nối với các trục đường huyết mạch của thành phố như Phạm Hùng.
Vành đai 3, Trần Duy Hưng, Lê Văn Lương, khu đô thị Trung Hòa Nhân Chính.
Có tới gần 40 tòa nhà cao tầng với dân số 15.000 người trên quy mô diện tích 30 hectare.
Trong bối cảnh gia tăng dân số quá nhanh, nhu cầu đi lại lớn dẫn đến nhiều hệ lụy như tắc nghẽn giao thông.
Ô nhiễm môi trường đang làm giảm chất lượng sống.
Hệ thống hạ tầng các đô thị và hạ tầng kết nối các đô thị, vùng miền với nhau sẽ tạo nên sự phát triển đồng bộ, hiện đại.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, nâng cao năng suất, hiệu quả của nền kinh tế, góp phần giải quyết các vấn đề xã hội và Hà Nội là một trong những địa phương đang có hướng đi đúng đắn.
Ưu tiên phát triển hệ thống vận tải công cộng, nhưng làm thế nào để người dân tham gia giao thông bằng phương tiện công cộng lại là chuyện rất khác.
Cần gia tăng những quy định cụ thể, chi tiết để quản lý chặt chẽ việc điều chỉnh quy hoạch từ quy hoạch hạ tầng giao thông gắn với kế hoạch sử dụng đất.
Quy hoạch phải có sự đồng bộ chứ không thể ngẫu hứng, nếu không giải quyết tận gốc thì còn ùn tắc, thậm chí là ùn tắc sẽ là căn bệnh trầm kha của những đô thị hiện đại.